Chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 9, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành kiểm tra và ngăn chặn kịp thời vụ việc vận chuyển trái phép ngoại tệ ra nước ngoài với thủ đoạn hết.
Sức tinh vi, tạm giữ tang vật là ngoại tệ với số lượng lên đến 1 triệu đô la Mỹ. Qua soi chiếu và kiểm tra thực tế, phát hiện hai hành khách mang theo hai vali.
Trong mỗi vali có 6 cọc giấy phủ bằng hóa chất đen nhằm qua mắt quá trình soi chiếu của cơ quan hải quan.
Bên trong ẩn chứa hình ảnh tờ tiền mệnh giá 100 đô la Mỹ, không nhìn thấy được số series và được bọc trong ni lông bên ngoài.
Tổng số tăng vật là ngoại tệ mệnh giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan và Công an quận Tân Bình, tp Hcm tiếp tục phối hợp điều tra làm rõ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 3 kg ma túy.
Khi bị phát hiện, hai đối tượng bỏ chạy nhưng ngay lập tức đã bị khống chế bắt giữ.
Một trong hai đối tượng cầm theo một chiếc ba lô bên trong có 2 kg ma túy đá và 1 kg ketamin.
Đối tượng mang ba lô bị bắt giữ là Hoàng Công Hưởng, chú huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Hưởng khai nhận đã cắt rừng qua Lào mua ma túy.
Với ý định đưa về Việt Nam bán kiếm lời. 3 kg ma túy trên đối tượng mua với giá 17.000 usd.
Ngày hôm nay 16 tháng 9, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã kịp thời giải cứu một nam thanh niên khoảng 30 tuổi có biểu hiện bất thường đang đứng ở trên mái nhà của một người dân.
Nam thanh niên được phát hiện ở trên nóc nhà của người dân tại ấp An Định, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Sau khi thuyết phục không được, lực lượng công an đã tiếp cận khống chế, đưa được năm thanh niên xuống đất an toàn.
Tiến hành test nhanh, người này âm tính với chất ma túy.
Qua xác minh, thanh niên này là Nguyễn Tuấn Vũ, chú huyện Cao Lãnh, có tiền sử mắc bệnh tâm thần.
Bỏ nhà đi từ ngày 14 tháng 9, lực lượng công an đã bàn giao Vũ cho gia đình đưa về nhà quản lý.
Đinh Ngọc Long, trú tại thành phố Thái Nguyên, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo qua mạng xã hội, chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Ngày bốn tháng 8, Long dùng tài khoản mạng xã hội kết bạn với chị Trần Thị Thu Hằng, chú thành phố Lạng Sơn.
Long tự nhận là nhân viên phân phối thực phẩm xuất xứ Hàn Quốc và gửi cho chị Hằng một đường link trang web.
Để đặt 35 thùng nước ngọt.
Với giá 18 triệu đồng. Sau khi nhận được tiền, Long không chuyển hàng mà chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Long đã lừa đảo hơn 20 người khác, chiếm đoạt tổng số tiền trên 600 triệu đồng.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ.
Do ảnh hưởng của thiên tai nên từ đêm ngày 15 đến chiều ngày 16 tháng 9, nhiều địa phương của tỉnh Hà Giang có mưa to đến rất to trong nhiều giờ.
Dẫn đến ngập úng, sạt lở đất, gây thiệt hại nhiều tài sản hoa màu của người dân.
Ước tính khoảng gần 4 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Tại huyện Hoàng Su Phì có hai người bị thương do đất đá sạt lở làm đổ nhà.
Tại các huyện Quang Bình, Yên Minh, Đồng Văn, Hoàng Su Phì, mưa lớn gây thiệt hại hàng chục ngôi nhà.
Hàng trăm hecta hoa màu bị ngập úng, gãy đổ, nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã bị đất đá sạt lở, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Mưa lớn trong nhiều giờ đã khiến trôi sập hai cây cầu ở huyện Quang Bình.